Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản hướng dẫn tổ chức lễ khai giảng.
triển khai một số hoạt động đầu năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Theo đó, trừ các lớp đầu cấp, các lớp còn lại chỉ cử đại diện từ 10 đến 20 học sinh tham dự lễ khai giảng.
Thành phố yêu cầu lễ khai giảng năm học tổ chức an toàn, chú đáo, ngắn gọn.
Và sẽ đồng loạt diễn ra trong sáng ngày 5 tháng 9 năm 2020.
Với sự tham dự của mỗi lớp học từ 10 đến 20 học sinh.
Trừ các học sinh ở lớp đầu cấp đi đầy đủ.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Trung ương, thành phố.
Nhất là thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Chuẩn bị năm học mới, thành phố rà soát cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học.
Bảo đảm khuôn viên, cảnh quan môi trường sư phạm xanh sạch đẹp.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh, sinh viên.
Ký cam kết chấp hành quy định an toàn giao thông giữa nhà trường với gia đình và học sinh.
Phối hợp với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Bảo đảm trực tự an toàn giao thông khu vực cổng trường học.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông trong ngày khai giảng.